Tin quốc tế thêm các vụ bắt giữ và truy quét trong những ngày tới liên quan tới tổ chức khủng bố cực hữu Rex Bugo.
Bị cáo buộc đang âm mưu xây dựng lực lượng quân đội và chống phá nhà nước.
Người đứng đầu văn phòng cảnh sát Liên bang Đức cho biết số nghi phạm trong vụ việc này hiện là 54.
Và con số này có thể tiếp tục tăng.
Trong các cuộc đột kích, cảnh sát đã tìm thấy các thiết bị như áo chống đạn, súng trường và đạn dược.
Cũng như các bằng chứng về việc tuyển mộ và kế hoạch thành lập cái gọi là Bộ Chỉ huy Bảo vệ đất nước.
Ông cho biết những đối tượng tham gia tổ chức này thuộc nhiều thành phần.
Trong đó có những đối tượng cuồng tín, một số đối tượng có nhiều tiền, số khác sở hữu vũ khí.
Ngoài ra, lực lượng an ninh cũng phát hiện một bản kế hoạch thực hiện các cuộc tấn công và mở rộng tổ chức này.
Trước đó, các công tố viên xác nhận lực lượng an ninh Đức đã đột kích và bắt giữ 25 phần tử Reichsbürger.
Bị tình nghi lên kế hoạch tấn công tòa nhà Quốc hội Đức.
Để từ đó khởi đầu cho làn sóng tấn công với ý đồ tạo dựng những điều kiện tương tự nội chiến ở Đức.
Do số lượng lớn thành viên là những cựu binh sĩ xuất thân từ các lực lượng vũ trang Đức.
Trong đó có các lực lượng đặc nhiệm, nên Reichsbürger được coi là tổ chức đặc biệt nguy hiểm.